Công an quận Thanh Xuân Hà Nội vừa bắt giữ hai đối tượng mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ tang vật là 5.000 viên ma túy tổng hợp.
Danh tính hai đối tượng được xác định là Nguyễn Thị Thanh Hương, trú tại huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình, hiện ở trọ tại số nhà 30/97/16 Khương Trung, Hà Nội và đối tượng Nguyễn Thị Doãn Hải, trú tại thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng Hương từng có hai tiền án về ma túy. Hiện tại đối tượng này đang là bị can của một vụ án ma túy do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Hà Nội điều tra, nhưng được tại ngoại do nuôi con nhỏ.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận Hải mang ma túy từ Lạng Sơn về Hà Nội giao cho Hương, khi đang giao dịch thì bị công an phát hiện, thu giữ tang vật là 5.000 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng 1,2 kg.
Khám xét nhà đối tượng Hương, cơ quan điều tra thu giữ thêm 500 g ma túy đá, 12 g heroin, hai cân điện tử dùng để cân ma túy.
Và 23 triệu đồng. Hiện công an quận Thanh Xuân đã khởi tố vụ án mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, bắt tạm giam đối tượng để điều tra.